Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Đây là hoạt động ý nghĩa được Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức nhân dịp kỷ niệm 134 năm ngày sinh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa.
Và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện kết luận số 01 ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Sơ kết một năm thực hiện quy định số 09 năm 2023 của Đảng ủy Công an Trung ương về chế độ học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Trong 3 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Và quy định số 09 của Đảng ủy Công an Trung ương, đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Cấp ủy lãnh đạo công an các cấp đã nhận thức sâu sắc đầy đủ hơn về ý nghĩa tầm quan trọng.
Sự cần thiết của việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chúc mừng các tập thể cá nhân được trao thưởng tại hội nghị hôm nay.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm trao huân chương chiến công hạng nhì tặng một cá nhân.
Trao huân chương chiến công hạng 3 tặng hai cá nhân đã lập chiến công xuất sắc.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng 6 tập thể có thành tích xuất sắc.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng 8 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cấp ủy lãnh đạo công an các cấp.
Cần tiếp tục tổ chức tốt các đợt sinh hoạt chính trị, học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy, quán triệt sâu sắc, thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về ba vấn đề cốt yếu là học tập, quyết tâm thực hiện, làm theo và gương mẫu đi đầu trong việc học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Theo tinh thần kiên trì, liên tục, bền bỉ, mọi lúc, mọi nơi, mọi hoàn cảnh.
Tổ chức thật tốt việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm hai nghìn hai mươi.
Với chủ đề Công an nhân dân gương mẫu đi đầu học tập thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên cần kiệm liêm chính nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm cho cán bộ chiến sĩ.
Trong học tập, thực hiện và làm theo Bác, tiếp tục nghiên cứu, cụ thể hóa 6 điều Bác Hồ dạy.
Thành các chuẩn mực đạo đức cụ thể, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện, dễ kiểm tra đánh giá.
Mỗi cán bộ chiến sĩ dù ở cương vị công tác nào cũng phải thường xuyên tự soi, tự sửa.
Tự tu dưỡng rèn luyện, phải luôn thực hiện sâu sắc, nỗ lực cao nhất để thực hiện thật tốt 6 điều Bác Hồ dạy.
Đặc biệt là lời huấn thị, đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính để giữ mình cho thật sự trong sạch.
Thật vững vàng, không bị sa ngã trước mọi cám dỗ, luôn luôn tâm niệm và coi trọng danh dự.
Xác định rõ danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất và thực hiện phương châm hành động.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Sáng nay tại điểm tiếp công dân của Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp công dân định kỳ tháng 5 năm 2000.
Sau khi nghe người dân trình bày những nội dung khiếu nại phản ánh về những vấn đề vướng mắc.
Gửi đến cơ quan nhà nước nhưng chưa được xử lý hoặc giải quyết còn chưa thỏa đáng.
Chưa có văn bản trả lời đơn thư của công dân, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã chia sẻ những khó khăn.
Mà người dân đang gặp phải, đồng thời phân tích, trao đổi, xem xét từng đơn thư, vụ việc.
Thứ trưởng cũng giao thanh tra Bộ Công an có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Có thẩm quyền giải quyết báo cáo với lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân theo đúng quy định pháp luật.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc hướng dẫn công dân gửi đơn thư đến cơ quan có thẩm quyền.
Để xem xét giải quyết theo đúng quy định. Tại buổi tiếp công dân, các cá nhân có.
Thư khiếu nại tố cáo, cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian lắng nghe, hướng dẫn.
Và có ý kiến chỉ đạo các đơn vị chức năng trong tiếp nhận, giải quyết, xử lý kịp thời, đúng quy định các khiếu kiện của công dân.
Liên quan đến tình trạng giá vàng diễn biến phức tạp, Bộ Công an đã tập trung nắm tình hình, tham mưu chính phủ.
Nhiều kiến nghị giải pháp liên quan đến an ninh tiền tệ, tập trung sửa đổi một số quy định về độc quyền vàng miếng SJC.
Đây là phát biểu của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong phiên họp sáng ngày hôm nay của Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận về báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 4 năm 2024.
Về chính sách tiền tệ, quản lý thị trường vàng, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho rằng biến động giá vàng vô cùng phức tạp.
Vì thế, Bộ Công an đã tập trung nắm tình hình, tham mưu chính phủ nhiều vấn đề.
Trong đó tập trung kiến nghị các giải pháp liên quan an ninh tiền tệ.
Sửa đổi một số quy định tại Nghị định 24 về độc quyền vàng miếng SJC.
Tăng cường quy mô dự trữ vàng, quản lý khuôn khổ sản xuất vàng miếng SJC tại nhà máy in tiền quốc gia.
Để từng bước ổn định thị trường vàng.
Chúng tôi tập trung kiến nghị thứ nhất là Ngân hàng Nhà nước khẩn trương xây dựng và áp dụng cơ chế can thiệp của cơ quan quản lý vào thị trường vàng.
Như là các cái cơ chế can thiệp vào giá mua, giá bán, cơ chế can thiệp vào cung, vào cầu thị trường vàng miếng, vân vân.
Rồi kịp thời bổ sung quy định về biên độ chênh lệch tối đa giữa giá mua và giá bán vàng miếng.
Rồi ban hành quy định trách nhiệm của các cơ quan liên quan đến quản lý thị trường vàng, gồm cả vàng miếng và sản xuất gia công vàng trang sức mỹ nghệ, vân vân.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra đối với thị trường, đảm bảo kỷ cương kỷ luật thị trường cũng như là kiểm soát tối đa nguồn nguyên liệu đầu vào và chất lượng sản phẩm vàng miếng.
Bên cạnh đó, Bộ Công an cũng kiến nghị Bộ Tài chính nghiên cứu ban hành quy định pháp lý kiểm soát nghĩa vụ thuế về kinh doanh vàng như quy định bắt buộc xuất hóa đơn điện tử, quy định về thuế giá trị gia tăng, mã số, mã vạch nhằm ngăn chặn tình trạng mua vàng miếng, mua bán vàng trang sức không có hóa đơn chứng từ, mua bán tự do, người dân trả tiền mặt trực tiếp.
Một số cơ sở kinh doanh vàng miếng chưa được cấp phép thường bán chui cho người dân, gây thất thu cho nhà nước. Đồng thời kiến nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố quản lý kiểm soát thị trường vàng, không để xảy ra các hoạt động kinh doanh vàng giả, vàng nhái SJC.
Qua đó ổn định thị trường vàng, kịp thời phát hiện các hoạt động vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Khoa học và Công nghệ Bộ Công an đã chủ trì buổi lễ kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam năm 2024 do Bộ Công an tổ chức.
Dự buổi lễ có Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Trung ương. Cùng dự có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành Trung ương, đại diện lãnh đạo.
Các đơn vị địa phương.
Trong những năm qua, hoạt động nghiên cứu khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân đã thể hiện vai trò then chốt, phục vụ đắc lực các mặt công tác, đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế đất nước.
Hệ thống hành lang pháp lý về khoa học và công nghệ trong công an nhân dân ngày càng được hoàn thiện.
Qua 3 năm thực hiện kế hoạch 26 và kế hoạch số 232, hầu hết công an các đơn vị địa phương đã nhận thức đúng đắn vai trò quan trọng của nghiên cứu.
Phát triển khoa học và công nghệ nhằm nâng cao hiệu quả các mặt công tác công an.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung làm rõ vai trò ý nghĩa của những thành tựu đã đạt được trên lĩnh vực nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ trong công an nhân dân thời gian qua.
Ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích, kết quả đạt được của các tập thể cá nhân trong thực hiện nhiệm vụ phát triển khoa học và công nghệ công an nhân dân trong thời gian qua.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục nâng cao nhận thức về vai trò của khoa học và công nghệ trong tình hình hiện nay.
Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an theo dõi, thống kê, thông báo đến các đơn vị chủ trì, đơn vị phối hợp, chịu trách nhiệm thực hiện các nhóm nhiệm vụ trong thực hiện kế hoạch 26 và kế hoạch 232.
Hàng quý tập hợp báo cáo lãnh đạo bộ tiến độ thực hiện, đồng thời đưa vào tiêu chí đánh giá thi đua cuối năm.

Năng lực, đội ngũ chuyên gia, cộng tác viên tâm huyết, chất lượng cao, phù hợp với đặc thù ngành. Nằm trong khuôn khổ hội nghị thường niên lần thứ 8 của Hiệp hội các cơ sở đào tạo cảnh sát khu vực châu Á, APTA, vào chiều ngày hôm nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức hội thảo khoa học quốc tế Công tác cảnh sát trong kỷ nguyên số.
Thách thức đối với đào tạo cảnh sát. Dự hội thảo có gần 500 đại biểu trong nước và quốc tế là các đồng chí lãnh đạo, các nhà khoa học, các nhà nghiên cứu thuộc các cơ sở đào tạo cảnh sát có uy tín của các nước châu Á.
Các tham luận và ý kiến phát biểu.
Tại hội thảo tập trung thảo luận, nhận diện, làm rõ những thách thức đặt ra đối với lực lượng cảnh sát nói chung và công tác đào tạo cảnh sát trong kỷ nguyên số nói riêng.
Hai nhóm giải pháp chính để xây dựng các cơ sở đào tạo cảnh sát trong kỷ nguyên số hiện nay gồm tập trung nghiên cứu xây dựng các cơ sở đào tạo cảnh sát thông minh, từ đó tạo ra các cơ sở đào tạo cảnh sát tiên tiến hiện đại, có sự liên kết chia sẻ, khai thác hạ tầng công nghệ, phần mềm đã có, tạo ra kho dữ liệu lớn trong cuộc cách mạng công nghệ 4.0 và nâng cao hiệu quả hợp tác, mở rộng liên kết đào tạo của các cơ sở đào tạo cảnh sát châu Á để khai thác, phát huy trình độ phát triển khoa học công nghệ và.
Dục chất lượng cao nhằm chủ động tiếp cận, khai thác tốt nền tảng công nghệ 4.0 phục vụ công tác giáo dục đào tạo. Trước đó, các đại biểu đã dự hội nghị thường niên lần thứ 8 của Hiệp hội các cơ sở đào tạo cảnh sát khu vực châu Á với 50 đại biểu đến từ 17 thành viên của Hiệp hội APTA. Đây cũng là hội nghị được tổ chức trực tiếp sau 2 năm COVID-19. Hội nghị đã kết nạp thành viên mới là Trung tâm Đào tạo Cảnh sát của Cảnh sát Quốc gia Đông Timor, cũng như thông báo cập nhật các quy định mới và lộ trình hoạt động của Hiệp hội trong giai đoạn.